Hộp sữa chua thì đã đủ chưa?
Nếu nói về số lượng thì mỗi ngày một hộp sữa chua là cũng được rồi.
Nhưng điều quan trọng là đủ cái lượng lợi khuẩn cho bé chưa.
Thì còn phải liên quan đến là cái hàm lượng cái lợi khuẩn đó trong hộp sữa chua đó là gì.
Cho nên là tôi nghĩ là trên hầu hết là trên các cái nhãn mác về sữa chua.
Thì nhà sản xuất bao giờ cũng công bố cái con vi khuẩn.
Và cái số lượng cái con đó ở trong một hộp sữa chua là bao nhiêu.
Thì rất là mong quý vị đọc cái chỉ số đó.
Và những cái con vi khuẩn chúng ta cần quan tâm đó là.
Một trong hai chủng đó là Lactobacillus hoặc là Bifidobacterium.
Thì đều là rất là tốt cho em bé để cung cấp lợi khuẩn cho đường tiêu hóa.
Và để mà cung cấp cái số lượng lợi khuẩn.
Thì chúng tôi rất mong là ít nhất là trong một hộp sữa chua đó.
Chúng ta có được khoảng ít nhất là 1 tỷ.
Tức là 10 mũ 9 thì sẽ tốt hơn cho bé nhà mình rất nhiều.
Cho nên rất mong quý vị phụ huynh đọc cái thông tin.
Ở trên cái nhãn mác.
Của cái hộp sữa chua để xem là mình cung cấp cho con mình đã đủ chưa.
Và một điều chúng tôi cũng lưu ý là khi mà mình sử dụng sữa chua cho bé nhà mình.
Thì mẹ nên sử dụng là sau bữa ăn.
Đừng có sử dụng là lúc cháu đi học về đói.
Hoặc lúc con đói, hoặc lúc con đi chơi đâu về đấy.
Rất là xa bữa ăn rồi mà mình lại cho bé một hộp sữa chua.
Thì nó sẽ không có lợi cho sức khỏe đường tiêu hóa.
Bởi vì dù sao thì sữa chua là lên men lactic.
Trong đó cũng bao giờ cũng cái độ chua đó nó thể hiện cái tính axit.
Thì nó bé đã đói.
Mà lại thêm cái vị chua vào.
Thì sẽ làm cho bé bị cồn cào.
Thứ hai nữa là khi mà bé đói.
Thì cái độ acid của dạ dày rất là cao.
Và khi ăn cái con lợi khuẩn đó vào.
Mà nếu không phải là dạng bào tử.
Thì sẽ làm cho cái con lợi khuẩn đó.
Sẽ bị chết bởi cái độ axit của dạ dày.
Và chính vì vậy mà khi mà.
Nó xuống đến ruột để mà hoạt động.